Thông tin chúng tôi vừa cập nhật.
Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Tổng thống Hợp chủng quốc Hoa Kỳ Joe Biden đã đến thủ đô Hà Nội.
Bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 10 đến ngày 11 tháng 9 năm 2022.
Ra đón Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden và đoàn tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Có Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Lê Hoài Trung.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Ngọc Tuấn.
Đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ Nguyễn Quốc Dũng, Cục trưởng Cục Lễ tân Nhà nước Bộ Ngoại giao Nguyễn Việt Dũng.
Đại sứ Marc Knapper và đông đảo cán bộ nhân viên Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Hà Nội đã có mặt tại sân bay.
Nồng nhiệt chào đón Tổng thống Joe Biden và đoàn đại biểu cấp cao Hoa Kỳ.
Tháp tùng Tổng thống Joe Biden thăm cấp nhà nước tới Việt Nam có Ngoại trưởng Antony Blinken.
Cố vấn an ninh quốc gia Jake Sullivan, đặc phái viên về khí hậu của Tổng thống John Kerry.
Cùng nhiều quan chức cấp cao trong chính phủ Hoa Kỳ.
Rời sân bay Nội Bài đúng 16 giờ 50 phút, đoàn xe chở Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden tiến vào Phủ Chủ tịch.
Lễ đón chính thức Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì lễ đón.
Hai bên giới thiệu các quan chức có mặt tại lễ đón.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mời Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden bước lên bục danh dự.
Quân nhạc cử quốc thiểu hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden duyệt đội danh dự Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên một tổng thống Hoa Kỳ thăm cấp nhà nước theo lời mời của Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chuyến thăm diễn ra đúng dịp kỷ niệm 10 năm hai nước xác lập quan hệ đối tác toàn diện.
Đây cũng là sự tiếp nối truyền thống trong gần 30 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Ngay sau lễ đón, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Và Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Hoa Kỳ tiến hành hội đàm tại trụ sở Trung ương Đảng.